Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đã tiến hành khởi tố bắt tạm giam đối với đối tượng Võ Hoàng Khang, sinh năm 1900.
Trú tại huyện Trợ Lách để điều tra về các tội danh hiếp dâm người dưới 16 tuổi, giết người và cướp tài sản.
Nạn nhân trong vụ án là một bé gái 13 tuổi trú tại xã Hòa Nghĩa, huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre.
Theo hồ sơ vụ án, nạn nhân là bạn cùng lớp với em gái của Khang.
Sáng ngày 13 tháng 6, đối tượng hẹn và dụ dỗ nạn nhân vào một nhà nghỉ ở xã Long Thới, huyện Trợ Lách rồi ép buộc nạn nhân quan hệ tình dục.
Khi bị phản kháng, Khang đã dùng tay xiết cổ khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó đối tượng giao cấu với thi thể rồi lấy đôi bông tai của nạn nhân và bỏ trốn.
Nhận tin báo, lực lượng công an đã khẩn trương điều tra truy tìm tung tích của Khang.
Kết quả đến tối ngày 14 tháng 6, Võ Hoàng Khang bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại một nhà nghỉ ở quận Bình Tân, tp Hồ Chí Minh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phá chuyên án bắt giữ đối tượng tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ gần 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào lúc 21 h ngày 13 tháng 6 tại số nhà 1 đường Võ Thị Sáu, phường Phú Hội, thành phố Huế, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thừa Thiên Huế bắt quả tang đối tượng Hà Văn Chí, 26 tuổi, tạm trú tại thành phố Huế, đang tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 921 viên ma túy tổng hợp, hai dao bấm, một bình xịt hơi cay, một xe máy và 2 triệu đồng tiền mặt.
Được biết, Trí là đối tượng đã có một tiền sự sử dụng trái phép chất ma túy, một tiền án lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, một tiền án trộm cắp tài sản và hiện vụ việc đang được tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Lợi dụng thời điểm dịch bệnh, nhiều người dân không có việc làm.
Một đối tượng trú tại huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang đã lập tài khoản, đăng bài trên các trang mạng xã hội để tuyển cộng tác viên làm việc tại nhà với mức thu nhập hấp dẫn, sau đó lừa đảo chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Vụ việc mới được Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bắc Giang phối hợp với Công an huyện Lạng Giang điều tra làm rõ.
Đó là Nguyễn Văn Tình, sinh năm 1995, trú tại thôn Ao Rẻ 1, xã Hương Lạc, huyện Lạng Giang.
Quá trình điều tra, lực lượng công an xác định vào khoảng tháng 6 năm 2021, Tình mở một tài khoản tại công ty cổ phần giao hàng tiết kiệm để gửi và nhận hàng.
Sau đó đối tượng nhập các nguyên liệu gia công với giá rẻ về nhà mở xưởng với mục đích đăng bài trên các trang mạng xã hội để lừa các cộng tác viên tham gia nhằm chiếm đoạt tài sản.
Với lời quảng cáo chỉ cần trả trước 450 đồng một đơn hàng tiền nguyên liệu.
Sau khi hoàn thành, đối tượng sẽ mua lại thành phẩm với giá 1.400.000 đồng một đơn hàng.
Với thủ đoạn trên, đến nay, lực lượng công an xác định khoảng 6.000 bị hại ở các địa phương trên toàn quốc đã sập bẫy lừa, Tình đã chiếm đoạt khoảng trên 2 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lạng Giang đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Tình và thông báo ai là bị hại của bị can.
Liên hệ với cơ quan công an nơi gần nhất hoặc cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang qua số điện thoại 0984 225 793 để phối hợp giải quyết.
Ngày 15 tháng 6, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh mở phiên xử sơ thẩm vụ gây rối trật tự công cộng, hủy hoại tài sản, cướp tài sản đối với 17 bị cáo liên quan vụ thuê giang hồ đập phá nhà hàng tại số 10 Nguyễn Công Trứ, quận 1, Thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài hai vợ chồng chủ nhà số 10 Nguyễn Công Trứ, quận 1, người bỏ 500 triệu đồng thuê giang hồ đập phá nhà hàng, 15 bị cáo còn lại trong vụ án là những giang hồ cộm cán có lý lịch bất hảo như Võ Thanh Hiếu, tức Hiếu Trị, ngụ quận 1, Nguyễn Trung Hậu tự Ba Lắc, Võ Thanh Lâm tự Lâm Sát Thủ, ngụ quận 1, Ngô Thiên tức Trúc Nẩu, ngụ quận Thủ Đức.
Hồ sơ vụ án thể hiện, ngày 8 tháng 8 năm 2019, hàng chục đối tượng đi xe máy, mặc bịt khẩu trang, tay cầm hung khí, bất ngờ xông đến nhà hàng ở số 10 đường Nguyễn Công Trứ, quận 1 gây hấn.
Bên trong ngôi nhà có chị Nguyễn Thị Hà Đông, Nguyễn Văn Thành và vài người nữa.
Các đối tượng dùng hung khí đập vỡ cửa kính, đập phá đồ đạc và tài sản trong nhà hàng.
Nhân viên nhà hàng cũng dùng gậy kiếm chống trả gây nên cảnh tượng hỗn loạn, sau đó được quay lại và tung clip lên mạng xã hội.
Công an tp hcm đã điều tra trong số 17 đối tượng bị khởi tố, có vài đối tượng trốn ra nước ngoài.
Theo nội dung sự việc, vợ chồng chủ nhà ở số 10 Nguyễn Công Trứ là Nguyễn Minh Phước và Hán Hoàng Thùy Trang cho chị Đông thuê nhà với giá 110 triệu đồng một tháng.
Sau đó do mâu thuẫn, vợ chồng Trang không cho chị Đông thuê nữa, lấy lại nhà và cho bà Nguyễn Thị Diễm Tê thuê và sửa chữa làm điểm hát karaoke.
Chị Đông cho rằng hợp đồng thuê nhà chưa hết hiệu lực nên quay lại đuổi chị T ra và dọn vào ở tiếp.
Từ đó, mâu thuẫn giữa vợ chồng Trang và chị Đông càng lớn. Vợ chồng Trang đã nhờ Võ Thành Hiếu đòi lại nhà với hợp đồng tiền công 500 triệu đồng.
Hiếu đã liên kết với các đối tượng trong vụ án để bàn bạc lên kế hoạch thực hiện và đã xảy ra vụ việc.
Ngày 15 tháng 6, Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã triệu tập 7 thanh niên lên để lấy lời khai, điều tra để xử lý liên quan đến vụ xịt hơi cay chém người sau va chạm giao thông.
Theo thông tin ban đầu, trưa 14 tháng 6, trên đường 35 phường Cát Lái, thành phố Thủ Đức.
sẽ ra va chạm giao thông giữa xe tải với ô tô mang biển số năm mươi một h bốn mươi sáu nghìn một trăm năm mươi năm
Ngay sau đó, tài xế xe tải bị một số thanh niên dùng hung khí đuổi theo chém, dùng bình xịt hơi cay xịt vào mặt.
Một số người khác đến can ngăn cũng bị tấn công gây thương tích.
Sau đó nhóm thanh niên nhanh chóng rời hiện trường.
Riêng hai nạn nhân được người dân chở đến bệnh viện cấp cứu trong tình trạng bị thương rất nặng.
Một người bị xịt hơi cay vào mắt, người còn lại tụ máu não, được chuyển vào bệnh viện Chợ Rẫy.
Nhận được tin báo, lực lượng công an tp Thủ Đức phối hợp với công an phường Cát Lái đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Ngày 15 tháng 6, Bộ đội Biên phòng tỉnh Tiền Giang cho biết, tổ công tác Bộ đội Biên phòng vừa bắt giữ 8 phương tiện.
Cùng với 55 người đang vận chuyển cát trái phép trên sông Cửa Tiểu đoạn thuộc xã Tân Thành, huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Trước đó, tổ công tác gồm đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm phía Nam phối hợp với bộ đội biên phòng Tiền Giang.
Phòng phòng chống ma túy và tội phạm đồn biên phòng Tân Thành, hải đội 2 biên phòng đã tổ chức mật phục trên biển.
Và tiến hành bắt giữ 8 phương tiện cùng với 55 người đang vận chuyển cát trái phép trên tàu ngay sông Cửa Tiểu.
Đoạn thuộc xã Tân Thành, huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Tại thời điểm kiểm tra, trên 8 phương tiện đang vận chuyển 3.500 mét khối cát, nhưng thuyền trưởng không xuất trình hóa đơn chứng từ.
Ngoài ra một số thuyền trưởng, thuyền viên không có giấy tờ liên quan phương tiện, bằng cấp, chứng chỉ chuyên môn theo quy định.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản, đưa các phương tiện về nơi neo đậu và mời làm việc tại hải đội biên phòng 2 Bộ đội biên phòng Tiền Giang xử lý theo quy định.
Một vụ vận chuyển buôn bán 169 kiện hàng và 37 bao tải chứa linh kiện súng săn trị giá khoảng 2 tỷ đồng vừa bị công an tỉnh Hải Dương phát hiện bắt giữ.
Đây là vụ buôn bán linh kiện súng săn lớn nhất từ trước đến nay bị phát hiện bắt giữ trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Cụ thể vào hồi 12 h 15 phút ngày 11 tháng 6, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Hải Dương.
Phối hợp với công an huyện Ninh Giang kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 29H 42725 do Nguyễn Huy Ninh sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh điều khiển, phát hiện trên xe có 23 thùng linh kiện súng săn.
Lái xe khai được thuê vận chuyển số hàng trên từ Quảng Ninh về Hải Dương, giao cho Hà Thị Lụa sinh năm 1995, trú tại xã Tân Hương, huyện Ninh Giang.
Làm việc với cơ quan công an, Lụa khai nhận được một đối tượng tên Hoa ở Lạng Sơn thuê nhận, cất giữ và bán số hàng trên cho khách có nhu cầu.
Tiến hành khám xét, lực lượng công an tiếp tục phát hiện và thu giữ thêm 146 kiện hàng, 37 bao tải chứa linh kiện súng săn gồm van điều áp.
Thân súng, báng súng, kính ngắm, máy bơm hơi mà đối tượng cất giấu tại kho chứa hàng và nhà bố đẻ.
Tất cả số hàng trên đều không có hóa đơn chứng tử hợp pháp.
Theo ước tính, lô hàng trên trị giá khoảng 2 tỷ đồng và có thể sử dụng để lắp khoảng 200 khẩu súng săn với độ nguy hiểm cao, tính năng sát thương rất lớn.
Hiện Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hải Dương đang tiếp tục xác minh làm rõ vụ việc để xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh đã bàn giao 17 đối tượng cùng tăng vật liên quan đến vụ việc lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Xảy ra tại ấp Tân Khai, xã Tân Lập, huyện Tân Biên cho công an huyện Tân Biên thụ lý điều tra.
Hiện công an huyện Tân Biên đã tạm giữ hình sự 9 trên tổng số 17 đối tượng liên quan về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trước đó tại bãi mì Na Phước thuộc ấp Tân Khai, xã Tân Lập, huyện Tân Biên.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh đã bắt quả tang 17 đối tượng đang tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Dưới hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền. Tăng vật thu giữ gồm trên 200 triệu đồng, hai xe ô tô, 7 xe mô tô.
Bốn điện thoại di động các loại, một bộ dụng cụ lắc tài xỉu và các đồ vật khác có liên quan.
Bước đầu làm việc, các đối tượng khai nhận đối tượng Nguyễn Hữu Cảnh, 32 tuổi.
Trú tại xã Thạnh Tây, huyện Tân Biên, đứng ra tổ chức, lôi kéo mọi người tham gia chơi tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Để thu tiền sâu, mỗi ván đặt cược từ vài trăm nghìn đồng đến 2 triệu đồng.
Đêm qua, tổ công tác phòng chống đua xe trái phép gồm một số đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Tiền Giang.
Phối hợp với công an huyện Châu Thành đã ngăn chặn và tiến hành vây bắt các đối tượng có biểu hiện đua kéo xe trái phép.
Trên quốc lộ 1, đoạn thuộc địa bàn xã Tân Hương, huyện Châu Thành.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng điều khiển phương tiện bỏ chạy theo nhiều hướng khác nhau.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã khống chế và tạm giữ 17 đối tượng cùng 18 xe mô tô đưa về trụ sở công an huyện Châu Thành làm việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận hành vi tụ tập để chuẩn bị đua kéo xe trái phép.
Thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Qua kiểm tra, có 4 đối tượng vi phạm về nồng độ cồn.
Vụ việc đang được công an huyện Châu Thành phối hợp cùng các lực lượng có liên quan tiếp tục điều tra làm rõ.
Xác định hành vi vi phạm của từng đối tượng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Sau hơn 1 giờ tích cực cứu nạn cùng với các phương tiện chuyên dụng.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Tây Ninh.
Đã tìm được người bị đá lăn đè qua người trên núi Heo, nhanh chóng sơ cứu, băng bó, cầm máu vết thương.
Và đưa người bị nạn đến trung tâm y tế để cấp cứu.
Trước đó vào lúc 18 h 24 phút ngày 14 tháng 6, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Tây Ninh.
Nhận được tin báo có người gặp nạn trên núi Heo thuộc khu vực mỏ khai thác đá cũ của công ty vật liệu xây dựng Tây Ninh.
Ấp Thạnh Đông, xã Thạnh Tân, tp Tây Ninh.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh khẩn trương vào cuộc tìm kiếm.
Khi đến gần chân núi Heo, xe cứu nạn cứu hộ không thể tiếp cận chân núi.
Nên lực lượng phải mang phương tiện chuyên dụng đi bộ hơn 2 km mới tới chân núi.
Sau đó còn phải leo núi theo đường vòng hơn 1,5 km mới đến được vị trí người bị nạn.
Qua kiểm tra nhanh, lực lượng cứu nạn cứu hộ xác định người bị nạn bị đa chấn thương.
Gãy dập tay phải, gãy chân trái, vết thương hở mất nhiều máu nên bị kiệt sức.
Sau khi được sơ cứu, người bị nạn được đưa xuống chân núi vào lúc 21 h 35 phút cùng ngày.
Người bị nạn là anh Nguyễn Thành Luân, 34 tuổi, trú tại huyện Châu Thành, cho biết.
Trước đó, sau khi đi bẫy chim tại núi Heo ở khu vực mỏ khai thác đá cũ.
Trong lúc tìm đường xuống chân núi thì bất ngờ, bất cẩn bị đá lăn đè qua người.
Vì đi có một mình và bị chấn thương nên anh Luân đã không thể tự mình xuống núi được.
Và đã gọi điện cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Qua số điện thoại 114 để yêu cầu cứu nạn.
Sau gần một tuần xét xử và nghị án ngày 15 tháng 6, Tòa án Nhân dân cấp cao.
Tại tp hcm chấp nhận đề nghị của Viện Kiểm sát tuyên giảm án cho bị cáo Trần Vĩnh Tuyến.
Tuổi, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm từ 6 năm xuống 5 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản gây thất thoát lãng phí.
Theo hội đồng xét xử, ông Tuyến là phó chủ tịch thành phố, người quyết định có hay không.
Cho phép Sagri chuyển nhượng dự án Phước Long B quận 9 cho Tổng công ty Phong Phú.
Ở vai trò này, bị cáo biết việc chuyển nhượng là không có cơ sở do chưa thực hiện đúng quy định.
Nhưng vẫn phê duyệt gây thiệt hại 348 tỷ đồng.
Với hành vi này, tòa sơ thẩm xử phạt bị cáo 6 năm tù là phù hợp.
Tuy nhiên, bị cáo ăn năn hối cải, có nhiều bằng khen giấy khen trong quá trình công tác.
Nên có cơ sở chấp nhận một phần kháng cáo.
Đối với kháng cáo kêu oan của bị cáo Trần Trọng Tuấn, cựu giám đốc Sở Xây dựng.
Hội đồng xét xử không chấp nhận bởi bị cáo đã bỏ qua các thủ tục tiến tờ trình tham mưu.
Cho bị cáo Tuyến việc bán dự án trái luật.
Theo tòa, bị cáo Tuấn với vai trò chủ tịch hội đồng thẩm định phải biết dự án chưa được chuyển nhượng.
Nhưng lại yêu cầu cấp dưới kiểm tra hồ sơ, tham mưu tổ chức họp hội đồng thẩm định.
Làm dự thảo quyết định cho bị cáo Tuyến ký duyệt trái pháp luật, gây thiệt hại cho nhà nước.
Mức án tòa sơ thẩm tuyên bị cáo Tuấn là có căn cứ, đúng người đúng tội, không oan.
Bản án sơ thẩm xác định dự án tại phường Phước Long B, quận 9.
Được Ủy ban Nhân dân tp Hcm giao cho Sacri 100% vốn nhà nước quản lý.
Bị cáo Tuyến cùng các cán bộ đã thiếu sót trong việc thẩm định hồ sơ.
Tham mưu ký duyệt cho Sacri chuyển nhượng dự án khi chưa thực hiện các bước theo quy định.
Việc này đã tạo điều kiện cho bị cáo Lê Tấn Hùng chỉ đạo cấp dưới.
Rút 13,3 tỷ đồng của công ty cho nhân viên đi học tập ở nước ngoài nhưng thực tế không có thực hiện.
Các hành vi trên, bị cáo Tuyến, bị cáo Tuấn cùng bị phạt 6 năm tù.
Bị cáo Hùng bị phạt 11 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
14 năm tù về tội tham ô tài sản, tổng hợp hình phạt phải chấp hành là 25 năm tù.
Sáu bị cáo còn lại bị tuyên từ 3 năm tù treo đến 20 năm tù.
Thưa quý vị, cũng như nhà đất thì ô tô là một tài sản có giá trị lớn.
Nhiều người phải tích góp rất lâu mới đủ tiền để mua.
Thế nhưng mà đánh vào tâm lý chủ quan, nôn nóng của người mua.
Nhiều cá nhân đã vẽ ra nhiều màn kịch tinh vi để lừa đảo.
Trong đặt cọc mua xe ô tô thì nhiều người đã bị mất tiền và cuối cùng thì xe cũng không nhận được.
Do đó thì khách hàng cần thận trọng trong các giao dịch mua bán về ô tô để tránh gây ra hậu quả đáng tiếc.
Tự giới thiệu là người có mối mua xe ô tô với giá rẻ từ các công ty có uy tín.
Kèm theo các giấy tờ hợp lệ, anh Nguyễn Thái Trường đã tạo ra vỏ bọc để người muốn mua xe tin tưởng.
Đã có người đặt cọc cho anh Trường hàng chục triệu đồng để mua xe.
Sau khi nhận tiền cọc và không có xe giao, anh Trường đã bị bắt vì tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Rất nhiều nạn nhân đã bị sập bẫy bởi những mánh khóe không đặt cọc mua xe ô tô theo kiểu như vậy.
Hiện nay thì là cái hiện tượng mà lừa đảo đặt cọc mua xe ô tô ấy.
Thì tôi thấy là càng ngày càng nhiều và rất là tinh vi, thủ đoạn tinh vi.
Tôi cũng là một nạn nhân, thì là khi mà mua xe thì là cái người bán xe người ta nói chuyện rất là khôn khéo.
Đấy, để lấy lòng tin của khách hàng, thế xong là mình đặt cọc cái thế.
Liên lạc lại thì là không thấy ở đâu nữa.
Mà sau về sau có tìm được nhưng mà người ta cũng chối bay hết.
Nên là rất là mất công, vừa mất tiền mà là vừa mất công sức.
Mà mua thì không mua được. Mọi người là nên cảnh giác cái hiện tượng này.
Chỉ vì một chút nhẹ dạ cả tin, không thẩm định rõ đơn vị cung cấp xe ô tô.
Mà không ít người đã trở thành nạn nhân của các vụ lừa đảo mua bán, đặt cọc xe ô tô.
Hình thức lừa đảo không mới nhưng đang có xu hướng gia tăng trong thời gian gần đây.
Các đối tượng đánh trúng tâm lý khách hàng.
Muốn sớm lấy xe phục vụ cho sinh hoạt và sản xuất kinh doanh.
Chính vì vậy, trước khi thực hiện giao dịch.
Người dân cần tìm hiểu kỹ để không rơi vào bẫy của những kẻ lừa đảo.
Khoảng cách về mặt địa lý cũng là một trong những cái đặc điểm để có thể lợi dụng.
Nhiều trường hợp là nạn nhân với lại đối tượng là ở khoảng cách quá xa nhau.
Và do đó mà nạn nhân nhiều khi là bỏ mặc cái vấn đề liên quan đến cản trở về.
Về khoảng cách mà không trực tiếp đến xem những loại phương tiện.
Mà chỉ thông qua mạng xã hội hoặc là những cái thông tin mà đối tượng gửi đến cho nạn nhân tại cái thời điểm đó.
Trước thực tế này, các chuyên gia khuyến cáo người dân, khách hàng.
Cần thận trọng với các giao dịch mua bán trong thời điểm hiện nay.
Khi nếu đặt cọc chỉ cầm tờ giấy mang về là rất rủi ro.
Trường hợp đặt cọc xong mình cầm một cái giấy tờ gì đó của họ để làm tin.
Hoặc là để là tăng thêm cái trách nhiệm thì có thể là được.
Hoặc là mình đặt cọc xong mình nhận.
Luôn tài sản, khi nào thực hiện xong thủ tục mình trả nốt tiền.
Thì đó là những cái mà có đi có lại và những cái đó thì hạn chế rủi ro.
Bên cạnh đó, người dân cần lưu ý tìm hiểu kỹ về các hãng xe.
Các đại lý kinh doanh ô tô uy tín nên đến trực tiếp đại lý ủy quyền.
Để lựa chọn chạy thử xe, ký hợp đồng đặt cọc mua bán.
Mặt khác, cũng cần đọc kỹ các loại hợp đồng trước khi chuyển tiền.
Ô tô là tài sản lớn nên người dân cần tỉnh táo để từ đó có sự lựa chọn.
Mua bán một cách thông minh, chính xác, an toàn.